Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các phó thủ tướng Chính phủ đã dự lễ ghi nhận xuất khẩu hàng hóa Việt Nam vượt mốc 500 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng ghi nhận có được thành quả này là nhờ sự đồng tâm hiệp lực của các bộ, các cấp, các ngành và địa phương.
Tháo gỡ khó khăn, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho sản xuất và xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam, trong đó có cả các doanh nghiệp nước ngoài.
Thủ tướng cho rằng việc nghiên cứu đề xuất chính sách về công tác quản lý nhà nước về xuất nhập khẩu có nhiều thuận lợi.
Đã đàm phán ký kết 14 FTA, trong đó có hiệp định CPTPP đang phát huy tác dụng lớn.
Thủ tướng nêu rõ, công tác xúc tiến thương mại và hội nhập đã đem lại nhiều lợi ích phát triển ngoại thương Việt Nam.
Các thị trường quan trọng đều có sản phẩm của Việt Nam và bước đầu chúng ta đã tận dụng các cam kết quốc tế để thúc đẩy xuất khẩu, đa dạng hóa thị trường.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương, cơ quan chủ trì quản lý nhà nước về vấn đề này, mục tiêu là năm 2020 phấn đấu cán mốc xuất khẩu 300 tỷ đô la Mỹ.
Và là năm thứ năm liên tiếp Việt Nam xuất siêu.
Các đồng chí phân bổ phối hợp với các bộ, các cơ quan, các địa phương cả nước để cán mốc 300 tỷ. Và cái cầu thứ hai đi liền, đó là năm thứ năm Việt Nam xuất siêu.
Kết thúc năm 2018, xuất siêu hàng hóa của nước ta đã đạt 6,83 tỷ đô la Mỹ. Trong 11 tháng từ đầu năm 2000.
Với sự gia tăng quy mô xuất khẩu cao hơn nhập khẩu, thặng dư cán cân thương mại đã lên tới 10,94 tỷ đô la Mỹ. Hiện.
với sự gia tăng quy mô xuất khẩu cao hơn nhập khẩu thạng dư cắn cân thương mại đã lên tới mười chín